Cái tần suất chúng ta vận động ấy cũng ảnh hưởng rất nhiều đến cái việc chúng ta xuất phát ra cái bệnh bệnh trĩ.
Thì tôi thấy là có nhiều ý kiến là cho rằng là những cái người làm các công việc như là tài xế hay là làm công việc văn phòng phải ngồi nhiều.
Là những người có nguy cơ cao mắc bệnh thì không biết là điều này có chính xác không?
Phải nói thật đây là rất chính xác. Dạ. Đấy, chứ không phải là chính xác không nữa, khẳng định với Bích Linh với các bạn là chính xác.
Đấy, chính vì tại sao chúng tôi muốn nhấn mạnh đây, để mỗi một con người chúng ta đều có công việc.
Thế thì nhưng chúng ta khi hiểu được nguyên nhân, hiểu được yếu tố nguy cơ của nó rồi thì chúng ta tự phải triệt tiêu nó.
Và chị Lâm còn nhớ không, và Mỹ Linh còn nhớ ngày 27 tháng 2 tại Bộ Y tế chúng tôi đã tham dự một cái cuộc gọi là tập 15 phút lúc đó.
Bộ trưởng Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến.
Cùng với bộ trưởng Bộ Thể thao và cùng với lại ông huấn luyện viên của đội bóng chúng ta đấy.
Đã có gì? Đã có 10 15 phút thì thể dục thể thao.
Cho nên ở đây nó không những chia sẻ với các bạn là nó không những cho mỗi bệnh trĩ.
Mà nó còn cho toàn tất cả các bệnh lý khác.
Thế thì tuy nhiên thì chúng ta không thể bỏ nghề được.
Bây giờ bảo nghề tôi là nghề lái xe mà bảo tôi cứ đứng thì làm sao được.
Nhưng chúng ta hiểu được vấn đề, hiểu được cái thì chúng ta có tự cách điều chỉnh.
Ví dụ tôi lấy ví dụ lái xe.
Nếu như các bạn nghỉ nó giải quyết được rất nhiều vấn đề.
Vừa tránh được các bệnh lý khác.
Đặc biệt là gì? Đảm hoàn thiện được là gì?
Tuân thủ tốt được gì?
Thời gian phải nghỉ ngơi người lái xe, không thể lái mãi được.
Mà chúng ta biết rồi, hậu quả của việc.
Sức khỏe của người lái xe không đảm bảo thì nó có rất nhiều các yếu tố để ra.
Như vậy cũng mong muốn là gì?
Ngoài việc chúng ta có những cái hiểu biết về các yếu tố nguy cơ gây nên bệnh trĩ.
Nay chúng ta đang chia sẻ.
Thì mỗi một người chúng ta sẽ tự điều chỉnh.
Tự điều chỉnh về chế độ ăn giống như chị giáo sư Lâm chia sẻ.
Tự điều chỉnh về vấn đề chế độ luyện tập.
Tự điều chỉnh về vấn đề nghề nghiệp của chúng ta.
Đặc biệt là tôi cũng luôn luôn nhắc các bạn là MC chẳng hạn cũng tránh ngồi quá lâu.
Vâng ạ, vậy còn một đối tượng đặc biệt nữa là phụ nữ mang thai.
Cũng là những cái người đang có cái tỷ lệ mắc rất là cao.
Thì không biết là nguyên nhân là từ đâu ạ?
Với phụ nữ có thai thì cũng phải chia sẻ với lại.
Chị Lâm và Mỹ Linh và đặc biệt là với các quý vị.
Người ta xếp thành một nhóm riêng.
Trĩ trên phụ nữ có thai tức là gì? Nó đã có những nét riêng của nó rồi. Trên người phụ nữ có thai.
tức là người phụ nữ mang thai
trên người phụ nữ mang thai thì các nhà khoa học chúng ta nhìn thấy
Thứ nhất là gì?
Thay đổi toàn bộ hormone trong quá trình mang thai.
Nó cũng ảnh hưởng ít nhiều tới cái hệ thống dây chằng của nó, của.
Vì nguyên tắc chúng ta sinh ra nó có một cái các đám rối mạch nó được đính vào hệ thống cơ thắt trong như thế này.
Cái thứ hai lớn hơn là gì?
Người phụ nữ mang thai 9 tháng 10 ngày.
Cả một cái thai trong quá trình lúc nào nó cũng tạo một cái tăng áp lực trong ổ vùng tiểu khung.
Và đấy chính là tiếp thêm một cái yếu tố.
Rất là tác động cho hình thành chị.
Chính vì vậy, đặc biệt một cái nữa là gì?
Khi người phụ nữ có thai thì lại rất hay táo.
Được uống thêm sắt.
Cũng hạn chế vận động.
Vậy các yếu tố nó cộng hưởng lại với nhau.
Và cũng phải chia sẻ với các bạn là gì?
Tại sao các nhà khoa học người ta phải xếp hẳn thành một nhóm riêng, tức là.
Gọi là trĩ trên bệnh nhân có thai kỳ.
Đấy, như vậy.
Để qua những cái trên để muốn chia sẻ với các bạn là gì?
Là chúng ta hiểu được bản chất của nó.
Và khi chúng ta hiểu được rồi thì cũng mong các bạn.
Khi chúng ta có thai thì chúng ta hiểu được rồi thì chúng ta hoàn toàn yên tâm.
Vì trong một thực tế chị Lâm ạ.
Hoặc là
Có rất nhiều phụ nữ khi họ khi tham gia tư vấn.
Thì rất lo lắng.
Rất lo lắng.
Nhưng khi chúng tôi chia sẻ thì hiểu được rồi.
Thì mọi việc thì nó sẽ lại tốt đẹp lên.
Tôi vẫn nói thôi.
Thứ nhất là gì?
Biết đâu là sau có những trường hợp sau khi sinh nó lại hết.
Còn những trường hợp mà kể cả nó tổn thương ở các mức độ khác nhau.
Thì sau khi sinh thì chúng ta sẽ có những cái tư vấn.
Có những cái khám xét để chúng ta.
Các ta điều trị cho nó kịp thời.
Cho nên là cũng mong các bạn là gì?
Các bạn phụ nữ là gì?
Khi ra lệnh.
Cũng đừng quá lo lắng.
Tuy nhiên cũng chỉ muốn nhấn mạnh các bạn là.
Tại sao khi phụ nữ có thai hay bị trĩ như vậy?
Cái thứ hai.
Khi các bạn đã bị trĩ rồi thì khi có thai.
Nó rất hay có những cái đợt tắc mạch cấp hoặc chảy máu cấp.
Đấy, những trẻ cao cấp.
Nhưng chúng ta hãy bình tĩnh.
Đi khám hoặc là tư vấn.
Và hiện nay nói thật chúng tôi cũng đang triển khai cái quá trình là gì?
Tư vấn chẩn đoán từ xa.
Để giúp cho các người phụ các bạn có thai.
Không phải đến.
Cũng không phải đi.
Đấy, không phải đi.
Thì đây là những.
Tại sao vậy?
Nói thật với chắc là hai chị Lâm và Mỹ Linh nên là.
Là phụ nữ rồi.
Tôi cũng rất hiểu là cái chuyện chúng ta phải.
Lúc nào cũng một cái thai 9 tháng 10 ngày như vậy.
Mà đi cũng rất là khó khăn và cũng rất.
Đấy là những cái lý.
Mà để lý giải tại sao là.
Khi người mang thai.
Thì cái tỷ lệ bệnh trĩ nó tăng lên.
Đặc biệt là gì?
Đó cũng là những yếu tố nguy cơ để.
Gây các cơn đợt trĩ cấp.
Mà được trợ cấp ở đây.
Người ta muốn nhấn mạnh hai cái tình huống hay gặp.
Tắc mạch trĩ.
Hai là gì?
Chảy máu cấp.
Đấy là hai cái tình huống mà người ta.
Nhắc nhiều nhất, đặc biệt.
Đấy là cái thằng chính thức.
Tái trợ cấp là gì?
Bản chất là tác là.
Hình thành các huyết khối.
Nằm ở trong các cái đám rối trĩ.
Lúc đó người bệnh rất đau đớn.
Rất đau đớn.
Thì có những bệnh nhân chúng tôi.
Nếu như người khác, tức là còn bác mổ cho tôi ngay đi.
Nhưng vì tôi vẫn giải thích.
Vì chúng ta phải vì thế hệ tương lai của chúng ta.
Là thai, là thế hệ tương lai mà chúng tôi phải hạn chế một cách.
Ít can thiệp một cách có thể.
Thì không biết là.
phó giáo sư tiến sinh nguyễn thị lâm có lời khuyên